Đã có thêm 3 ổ dịch tả lợn châu Phi vừa được phát hiện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Các ổ dịch tả lợn châu Phi này được phát hiện tại địa bàn huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Cụ thể là các ổ dịch xuất hiện tại thôn 12 và thôn 18, xã Ea Rốc và đồn biên phòng Jóc Mơ Bờ Re.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy 116 con lợn mắc dịch tả lợn châu Phi với trọng lượng gần 4 tấn.
Cùng ngày, Ủy ban nhân dân huyện Ea Súp đã tổ chức họp khẩn triển khai công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi vừa xuất hiện trên địa bàn.
Và đến thời điểm hiện tại thì Đắk Lắk ghi nhận 4 ổ dịch tả lợn châu Phi, tổng số lợn tiêu hủy là 149 con.